Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự lễ ra quân toàn quốc phong trào chống rác thải nhựa.
Đây là hoạt động nhằm thúc đẩy từ nhận thức đến hành động của cộng đồng và toàn xã hội.
Khẳng định cam kết của Việt Nam trong giải quyết vấn đề rác thải nhựa.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nhấn mạnh rác thải nhựa đang là vấn đề nhức nhối mang tính toàn cầu.
Hàng ngày hàng giờ tác động tiêu cực đến hệ sinh thái, môi trường sống, sức khỏe con người.
và sự phát triển bền vững của mỗi quốc gia.
Vì vậy, Việt Nam với quan điểm nhất quán phát triển kinh tế đi đôi với bảo vệ môi trường.
Đã tích cực tuyên truyền sâu rộng, đề xuất và triển khai các sáng kiến giải pháp.
Cũng như tham dự cơ chế hợp tác toàn cầu và khu vực để hạn chế rác thải nhựa.
Qua đó thể hiện cam kết mạnh mẽ của Việt Nam trong việc chống lại vấn nạn này.
Thủ tướng cũng nhấn mạnh việc phòng chống, xử lý giảm thiểu ô nhiễm rác thải nhựa.
Là việc làm cần quyết tâm chính trị cao, thực hiện quyết liệt đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp.